Trước tình hình dịch bệnh bùng phát tại Đà Nẵng, Bộ Y tế đã kịp thời cử đoàn công tác đặc biệt đến thành phố để hướng dẫn, hỗ trợ triển khai thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Sau một thời gian dài làm việc, hôm nay lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có buổi gặp đoàn công tác đặc biệt chống dịch COVID-19 do Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn làm trưởng đoàn trước khi chia tay Đà Nẵng.
Thứ trưởng cũng đánh giá tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng đã bước đầu được kiểm soát, đồng thời đưa ra các khuyến cáo biện pháp triển khai công tác phòng chống dịch trong thời gian tới.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh chính quyền và nhân dân thành phố không được chủ quan, tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch như là chính phủ và địa phương đã ban hành trong thời gian vừa qua.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng bày tỏ lòng cảm ơn đến đoàn công tác Bộ Y tế.
Trước tình hình dịch bùng phát tại Đà Nẵng, Bộ Y tế đã kịp thời cử đoàn công tác đặc biệt đến thành phố để hướng dẫn hỗ trợ thành phố triển khai công tác điều tra, giám sát, xét nghiệm và điều trị COVID-19.
Tư vấn cho thành phố đưa ra các giải pháp kịp thời ứng phó với tình hình diễn biến của dịch bệnh.
Sự hỗ trợ của đoàn công tác đã góp phần vào việc kiểm soát tình hình dịch bệnh của thành phố, năng lực điều tra xét nghiệm được nâng cao, đáp ứng được tình hình hiện nay.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố mong rằng đoàn sẽ tiếp tục quan tâm, chia sẻ hỗ trợ thành phố trong công tác phòng chống dịch trong thời gian tới.
Trước đó, ngày 30 tháng 7, Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế tại Đà Nẵng được thành lập do đồng chí Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế trực tiếp phân công và chỉ đạo các bộ phận hỗ trợ Đà Nẵng phòng chống dịch COVID-19.